Liên quan đến chuyên án bắt giữ đối tượng cướp tài sản tại ngân hàng Agribank chi nhánh Bắc Giang 2.
Để kịp thời khen thưởng, động viên chiến công xuất sắc của các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Trong việc điều tra khám phá thành công chuyên án này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã thưởng nóng.
Cho tập thể xuất sắc thuộc Công an tỉnh Bắc Giang với tổng số tiền 60 triệu đồng.
Trước đó, vào khoảng 15 h ngày 26 tháng 1 đã xảy ra vụ cướp tài sản tại phòng giao dịch thuộc ngân hàng Agribank chi nhánh Bắc Giang 2.
Ngay sau khi nhận được tin trình báo, Ban giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đã chỉ đạo thành lập chuyên án.
Huy động lực lượng nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Đến trưa ngày 27 tháng 1, sau 20 giờ đồng hồ xảy ra vụ án.
Ban chuyên án đã làm rõ đối tượng gây ra vụ án trên là Nguyễn Đức Minh.
Sinh năm 1983.
Thường trú tại thôn Phấn Sơn, xã Đồng Sơn, thành phố Bắc Giang.
Tạm trú tại ngách 4, ngõ 164, đường Cao Kỳ Vân, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, đối tượng Minh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, lần đầu tiên xảy ra trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Việc phá vụ án nghiêm trọng này trong thời gian ngắn không chỉ góp phần củng cố niềm tin của nhân dân.
Vào lực lượng công an mà còn góp phần ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.